Tính đến thời điểm năm 2017, mức tiêu thụ xăng dầu của Việt Nam khoảng 16 triệu mét khối.
Trong khi đó, sản xuất trong nước mới đáp ứng được khoảng 30%, còn lại phải nhập khẩu.
Thị trường xăng dầu thiếu tính cạnh tranh, các công ty xăng dầu chỉ có một giá thống nhất.
Không phù hợp với cơ chế thị trường. Đây là những thông tin được đưa ra tại hội thảo.
Thị trường xăng dầu Việt Nam và vấn đề thể chế vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các đại biểu cho biết, năm 2015-2016, giá dầu thô thế giới ở mức thấp.
Biến động không nhiều, thị trường xăng dầu trong nước ổn định, bảo đảm ba lợi ích.
Lợi ích nhà nước thông qua các sắc thuế, lợi ích người tiêu dùng và lợi ích doanh nghiệp.
Tuy nhiên, trước sức ép mở cửa thị trường và lộ trình cắt giảm thuế nhập khẩu theo các cam kết quốc tế.
Các hiệp định thương mại tự do Việt Nam đã cam kết.
Các cơ chế quản lý vận hành thị trường xăng dầu ngày càng trở nên bất cập.
Về giá xăng dầu thì cũng đã tiệm cận được những cái biến động của thị trường thế giới.
Tuy nhiên, với cái điều kiện chúng ta tiếp tục hội nhập và có những doanh nghiệp nước ngoài.
Họ đã vào Việt Nam để kinh doanh, họ lọc dầu thì họ bán dầu cho thị trường của mình.
Họ có thể mua cổ phần ở những doanh nghiệp xăng dầu của mình.
Thì cái cơ chế điều hành về giá xăng dầu là phải tiệm cận hơn so với thị trường.
Và phải thay đổi căn bản.
Theo cái tư tưởng của luật giá.
Thời điểm hiện nay, thị trường xăng dầu Việt Nam đã hội nhập sâu với thị trường khu vực và thế giới.
Chính phủ cần đưa ra chiến lược phát triển thị trường xăng dầu kịp thời và phù hợp.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh của sản phẩm xăng dầu sản xuất trong nước.
Trong thời gian vừa qua, chúng tôi cho rằng là cái nghị định chính sách của xăng dầu Việt Nam ấy.
Rất thống nhất về mở cửa thị trường, về lộ trình cho cái chuyện cơ chế thể chế hóa thị trường.
Nhưng mà chúng ta chưa ra được một chính sách nào nó dài hạn.
Chủ yếu là 3 4 năm một chính sách.
Thế thì đây là cái chuyện là rất khó khăn khi mà sức ép mở cửa thị trường nó càng lớn.
Cũng theo các đại biểu, để ổn định thị trường xăng dầu trong điều kiện thị trường thế giới đầy biến động.
Cần xem xét cho phép có giá xăng dầu cạnh tranh trong một biên độ nhất định.
Tránh tình trạng tất cả các công ty đều có giá bán như nhau, xây dựng hệ thống tiêu chuẩn chất lượng.
Bảo vệ môi trường, người tiêu dùng ở mức cao hơn.
Giúp thị trường xăng dầu vận hành đúng theo xu thế phát triển của thị trường thế giới.